Các tỉnh phía Bắc hiện nay đang liên tục đón nhận các đợt không khí lạnh tăng cường.
Sự thay đổi nhiệt độ nhanh đột ngột này khiến mọi người chưa kịp thích nghi.
Nên đối mặt với nhiều biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe.
Một trong những biến chứng đó là hiện tượng liệt nửa mặt đang bắt đầu có xu hướng gia tăng mạnh.
Thấy mặt có những dấu hiệu bất thường, nhưng vì chưa từng biết đến căn bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Nên phải đến tận 2 ngày sau, khi mặt có những triệu chứng đơ cứng rõ rệt.
Em Nguyễn Thị Hải mới tìm hiểu nguyên nhân và đi khám.
Các bác sĩ chẩn đoán em bị liệt cơ mặt.
Em được điều trị bằng điện châm, xoa bóp bấm huyệt 3 tuần, cơ mặt mới dần được cải thiện được 70%. Hôm đó là trời rất rét, rét đậm và tôi đi học về thì bị, và sau vài ngày thì miệng hơi bị lệch và các cơ.
Còn cháu bé này dù mới chỉ 4 tuổi.
Nhưng cũng phải điều trị với bệnh lý.
Tương tự. Theo gia đình, nguyên nhân cháu bị là do đi lạnh nhưng không được giữ ấm vùng mặt.
Lạnh là một trong những nguyên nhân chính khiến cho nguy cơ mắc bệnh liệt cơ mặt tăng cao.
Do khi trời lạnh đột ngột sẽ gây co mạch nhanh, lúc này máu bị tắc nghẽn không chảy về đủ.
Nên dây thần kinh số 7 sẽ bị tổn thương.
Dẫn đến liệt cơ.
Đợt rét đậm kéo dài vừa qua.
Tại Bệnh viện Châm cứu Trung ương ghi nhận số bệnh nhân tăng cao rõ rệt.
Đỉnh điểm có ngày bệnh viện tiếp nhận đến 20 bệnh nhân bị méo mặt do liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Thế nhưng thực tế có nhiều người vẫn chưa biết về chứng bệnh này.
Mà bỏ qua những dấu hiệu ban đầu để được điều trị kịp thời.
Triệu chứng ban đầu thì do lạnh thì thường thường.
Ví dụ như bệnh nhân hay xảy ra cái bệnh hay xảy ra vào ban đêm hoặc là đi lạnh về.
Thì bệnh nhân có thể tự nhiên thấy.
Cái nước mắt nước mũi chảy rồi cái mắt thì nhắm không kín.
Thì cái mặt bên liệt thì nó có tê bì đi.
Cái miệng của mình thì nó có thể méo lệch sang bên đối diện.
Và cái khi mà ăn uống thì thức ăn nó hay mắc ở bên liệt.
Và có thể ngậm nước các thứ thì nó không ngậm được, nước sẽ bị trào ra.
Các bác sĩ cũng cảnh báo bệnh nhân khi có những triệu chứng bất thường ở vùng mặt.
Cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được điều trị.
Vì mặc dù không phải căn bệnh nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ để lại di chứng của bệnh rất cao nếu điều trị muộn.
Các bệnh nhân mà khi mà bị liệt 7 hay gọi liệt mặt nói chung.
Thì không nên chữa mẹo ở nhà.
Bởi vì thường thì theo kinh nghiệm dân gian.
Một số người người ta cứ hay mách nhau là chẳng hạn như dùng lươn này.
Hoặc là dùng các cái lá người đắp mà nó không điều trị theo không.
Chữa bệnh theo không chính thống.
Thường thì nó sẽ mất cái cơ hội.
Để bệnh nhân đến bệnh viện và điều trị can thiệp sớm.
Để giảm nguy cơ mắc bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Theo các bác sĩ, người dân không nên tắm muộn.
Và quan trọng nhất vẫn là giữ ấm, đặc biệt là vùng mặt khi ra đường.